các bạn hãy đăng ký kênh để ủng hộ kênh của chúng mình nhé
Công an thành phố Quy Nhơn, tỉnh Bình Định đã bắt giữ nhiều đối tượng về hành vi lừa đảo trên, góp phần đảm bảo an ninh trật tự trên địa bàn. Ông Nguyễn Trường Thành, sinh năm 1945, ở khu vực 5, phường Gành Ráng, thành phố Quy Nhơn, tỉnh Bình Định, là trường hợp mới nhất bị lừa đảo bởi một thanh niên tự giới thiệu mình là thượng tá công an, được chuyển về địa phương để điều tra và giúp đỡ cho những khó khăn vướng mắc của người dân.
Tin lời, gia đình ông Thành đã đưa cho đối tượng tổng cộng hơn 20 triệu đồng.
Đi đến ngồi gần một bên, tôi tự khai, tự nói và tự đưa cái giấy vàng là Bùi Khánh Nợ.
Tôi là công an của Bộ Nội vụ, Thượng tá.
Công an Bộ Nội vụ được điều khiển về để điều tra tổng quát toàn quốc và giúp đỡ những cái gì khó khăn mách miễu của dân.
Vợ chồng tôi cũng đồng ý kiến là để đưa tiền để làm sổ sang tên mà.
Phát hiện mình bị lừa đảo, ông Thành đã tố cáo sự việc lên cơ quan công an.
Đối tượng Lê Trần Độ sinh năm 1976, trú tại phường Gành Ráng, thành phố Quy Nhơn đã nhanh chóng bị công an thành phố Quy Nhơn bắt giữ.
Qua đấu tranh, Độ khai nhận chỉ là thợ xây dựng bình thường, bằng việc sử dụng một số giấy tờ giả.
Gắn mác công an, Độ đã dễ dàng lừa gạt người khác. Người.
Nhặt được. Hai giấy này tôi nhặt được ở ngoài đường.
Chẳng qua là thấy nổi cho mấy đứa bạn nói tao làm tao nghỉ rồi.
Không.
Thì ngày xưa kia thì làm bên bảo vệ rồi nghỉ.
Còn đây là Bùi Thanh Tùng, sinh năm 1955, trú tại huyện Tuy Phước, tỉnh Bình Định, cũng bị bắt giữ về hành vi giả mạo công an để lừa gạt.
Thủ đoạn của Tùng là mặc một bộ quân phục công an đến những nơi đông người như cây xăng, chợ.
Nếu có ai hỏi thì tự nhận là công an, có thể chạy được việc làm.
Đến tháng 5 năm 2015, Tùng gặp ông Trương Văn Máy ở thị xã An Nhơn, tỉnh Bình Định và hứa sẽ xin được việc làm cho con ông Máy với giá 100 triệu đồng.
Sau khi nhận tiền, Tùng đã bỏ trốn và mới đây.
Đã bị bắt giữ khi đang mặc bộ quân phục đi trên đường.
Đây chỉ là hai trong rất nhiều vụ giả danh công an lừa đảo chiếm đoạt tài sản xảy ra trên địa bàn Bình Định trong thời gian qua.
Dù thủ đoạn không mới, đối tượng chủ yếu là sử dụng trang phục giày và mũ bảo hiểm chuyên biệt của lực lượng công an nhằm tiếp cận với người khác, tạo lòng tin và giở trò lừa gạt, kể cả mượn tiền tài sản rồi bỏ trốn.
Đề nghị mọi người cần cảnh giác và luôn lưu ý rằng cán bộ chiến sĩ công an chỉ thực thi chức trách của mình là bảo vệ an ninh trật tự, không nhận tiền để giúp đỡ làm những việc ngoài phạm vi nhiệm vụ được giao.